Tuy nhiên, thời gian gần đây, tình trạng xe quá tải đang trở nên phức tạp và có dấu hiệu bùng phát trở lại tại nhiều địa phương.
Hơn 2 năm qua kiểm soát xe quá tải trọng đã đạt được nhiều kết quả tích cực, giảm trên 90%.
Hiện tình trạng xe quá tải còn trên dưới khoảng 10%.
Tuy nhiên, đây là con số khiến lực lượng chức năng đau đầu bởi số lượng xe vi phạm này đều được núp bóng của bảo kê.
Đây là một buổi kiểm tra đột xuất của lực lượng thanh tra Tổng cục Đường bộ Việt Nam và thanh tra Cục Quản lý Đường bộ 1 tại km 411 đường Hồ Chí Minh, Quốc Oai, Hà Nội.
Chiếc xe tải mang biển kiểm soát 14.
C 10404 có dấu hiệu chở quá tải và cơi nới thành thùng xe.
Sau khi áp sát, yêu cầu dừng xe kiểm tra tải trọng.
Kết quả cho thấy chiếc xe vi phạm chở quá tải lên đến
Đồng thời vi phạm cơi nới thành thùng lên đến 1,3 mét.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản xử lý với mức phạt trên 100 triệu đồng cho các lỗi cộng dồn đối với cả lái xe và doanh nghiệp.
Ngay sau đó, tại trạm kiểm soát tải trọng xe Hà Nam đặt tại đầu đường tỉnh 495, khu vực thôn Tân Sơn.
Thị trấn Kiện Khê, Hà Nam.
Dù tuyến đường tỉnh này đã được đặt trạm kiểm tra tải trọng xe lưu động của tỉnh.
Nhưng chỉ trong vòng 15 phút, đoàn công tác đã dừng và kiểm tra hàng chục xe có dấu hiệu vi phạm tải trọng.
Phát hiện cho rừng để xử lý nằm tại mỏ đá Kiện Khê của tỉnh Hà Nam.
Và điều đáng nói ở đây là chỉ trong vòng có 15 phút thì số xe vi phạm đã lên tới hàng chục chiếc.
Và điều hơn thế nữa là trong khi có bóng dáng của lực lượng chức năng của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hà Nam.
Mà các lái xe ở đây vẫn có thể chạy qua và đều hết sức bất ngờ và ngỡ ngàng.
Thì họ không thể xuất trình được một thứ giấy tờ nào.
Điều đáng nói ở đây là ngay khi lực lượng thanh tra của Tổng cục xuất hiện không báo trước.
Các xe vượt quá tải trọng vẫn ngang nhiên đi qua nơi lực lượng thanh tra của Sở Giao thông Vận tải Hà Nam.
Đang có mặt làm nhiệm vụ kiểm soát tải trọng.
Lực lượng thanh tra của Sở Giao thông Vận tải Hà Nam còn tỏ ra hết sức lúng túng.
Khi ông Nguyễn Văn Huyện, Tổng cục trưởng Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu đưa các xe vào trạm cân.
Chiếc cân này hình như lâu lắm cũng không được sử dụng nên cũng phải mất tới vài chục phút mới hoạt động được.
Lý giải cho việc vì sao các xe quá tải vẫn ngang nhiên chạy qua.
Lực lượng thanh tra của Sở Giao thông Vận tải Hà Nam đưa ra lý do có phần kém thuyết phục.
Tuyến đường đó là hiện nay trên địa bàn tỉnh là nó lưu thông.
Nó là theo mẫu bàn cờ. Đấy thì nhiều khi là lực lượng mỏng không kiểm soát được hết các tuyến.
Thì có thể đôi lúc nào đó thì có thể là anh em lơ là mà xe mà vẫn vòng tránh qua trạm.
Thì cái đó là chúng tôi sẽ phải kiểm điểm rút kinh nghiệm.
Các lái xe ngỡ ngàng khi bị ra hiệu lệnh dừng và tỏ thái độ bất hợp tác, bỏ đi.
Không xuất trình giấy tờ, không đánh xe vào trạm cân tải trọng.
Và chỉ khi chiếc xe cứu hộ xuất hiện, sẵn sàng làm nhiệm vụ kéo những chiếc xe này đi.
Thì lái xe mới đánh xe vào trạm cân.
Doanh nghiệp vận tải cho rằng việc xử lý vi phạm là không thỏa đáng.
Bởi có xe chạy còn quá tải hơn thì không bắt.
Và chỉ khi lực lượng thanh tra của Tổng cục xuất hiện thì xe bị bắt.
Thì phạt người không như thế này thôi, nhưng mà có những kẻ vẫn cứ chạy ngang nhiên. Câu vẫn.
Cơi vẫn cứ hết cõi thôi. Thế nó không không nó.
Đây nó không có một cái gì là cái chung cả.
Cho nên là.
Mà kể cả nhá, kể cả cảnh sát, kể cả thanh tra.
Vẫn có những cái sự đứng đằng sau bảo lãnh.
Xe thì có thể là 1 mét, cũng là 1 mét thôi nhưng mà 1,5 mét vẫn cứ chạy.
Nhưng mà 1 mét có khi lại bị phạt.
Và trong lúc hàng chục xe quá tải đang bị xử lý vi phạm với tải trọng vượt quá.
So với tải trọng thiết kế thấp nhất là
Thì trên mỏ đá Kiện Khê vẫn có thêm hàng chục chiếc xe nữa đỗ hàng dài không dám xuống đèo.
Có thể nói rằng việc vi phạm xe quá tải ngày càng xuất hiện với quy mô và mức độ phức tạp.
Những con đường đang phải gánh trên mình gấp 2 đến 3 lần sức chịu đựng bởi những chiếc xe quá tải.
Việc đối phó dập tắt nạn xe quá tải tuy chỉ còn khoảng 10%.
Thế nhưng thực sự là không hề dễ dàng bởi việc xử lý xe quá tải và vi phạm kích thước thùng chở hàng của các tỉnh.
Mà cụ thể ở đây là Hà Nam và Hà Nội còn chậm.
Vẫn còn nhiều xe quá tải trên địa bàn.
Hoạt động của trạm cân còn buông lỏng.
Chưa được sự quan tâm của lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải cũng như là lãnh đạo tỉnh trong kiểm soát tải trọng xe.
Vậy lực lượng chức năng sẽ phải làm gì trước thực trạng đáng báo động này?
Đây là câu hỏi không dễ dàng trả lời.
Mặc dù đi kiểm tra đột xuất với tính chất bí mật, bất ngờ.
Nhưng ngay khi tới khu vực có xe quá tải hoạt động thì đoàn công tác đã bị các đối tượng lạ bám đuổi.
Và đương nhiên, việc xử lý vi phạm sẽ càng trở nên khó khăn hơn.
Tôi đánh giá là hiện nay tình hình diễn biến xe quá tải là có diễn biến hết sức là phức tạp.
Và một số những cái địa điểm nguồn hàng thì vẫn còn tình trạng là chở xe quá tải.
Do vậy mà trong thời gian tới, Cục Quản lý Đường bộ 1 thuộc Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ huy động tối đa lực lượng.
Và phối hợp với lại sở thanh tra của Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố.
Để kiểm soát chặt chẽ việc tuân thủ pháp luật về kích thước và thùng hàng.
Và chở quá tải của các phương tiện tham gia giao thông.
Cùng với đó, mặc dù ở các địa phương đều có các trạm cân từ tỉnh tới huyện.
Nhưng thực tế kiểm tra cho thấy vẫn còn rất nhiều xe quá tải lọt qua các trạm cân.
Bị đoàn phát hiện và xử lý.
Vậy câu hỏi đặt ra, việc xe chở quá tải có sự bảo kê của lực lượng chức năng hay không?
Rõ ràng cái 10% xe quá tải còn lại ở đây thì đa số là vẫn được bảo kê của các lực lượng thực thi công vụ và một số lãnh đạo mà có cái quyền can thiệp vào cái này. Chứ còn cái lực lượng lái xe cũng như doanh nghiệp mà cố tình rất ít. Cho nên tôi khẳng định cái việc này là việc đầu tiên.
Vậy trước thực trạng đáng báo động này, các lực lượng chức năng sẽ có những giải pháp gì để đấu tranh một cách có hiệu quả với nạn xe quá tải?
rõ ràng cái mười xe quá tải còn lại là vẫn được bảo kê của các lực lượng thực tế công vụ